Tài sản nhân tỷ lệ hao mòn phần trăm một năm. Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với mục điểm báo. Theo báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công an vừa có đề xuất trẻ em từ lúc sinh ra đến dưới 14 tuổi cần được cấp căn cước công dân gắn chip thay vì phải chờ đủ 14 tuổi như trước đây.
Theo thông tin, Bộ Công an vừa có dự thảo báo cáo tổng kết và đánh giá tác động của chính sách về căn cước công dân.
Trong dự thảo, Bộ Công an thông tin về những kết quả thi hành luật căn cước công dân, đồng thời chỉ ra những bất cập và đề xuất nhiều quy định mới để đảm bảo quyền lợi ích chính đáng cho công dân.
Bộ Công an đề xuất bổ sung quy định cấp căn cước công dân cho trẻ dưới 4 tuổi. Hiện nay có khoảng 20 triệu người.
Đối với trẻ mới sinh, việc thực hiện cấp căn cước công dân được thực hiện đồng thời trong thủ tục liên thông khi đăng ký khai sinh.
Thông tin trên báo Lao động cho biết, tình trạng tồn đọng nhiều vaccine COVID-19 tại Trung ương và các địa phương đang tiếp diễn, dẫn tới nguy cơ hết hạn, phải hủy bỏ nếu không đẩy mạnh tiếp nhận vaccine và triển khai tiêm chủng trong thời gian tới.
Bài viết dẫn lời Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên.
Bộ Y tế đề nghị các tỉnh, thành phố giả soát, xác định đối tượng tiêm, tiếp tục đi từng ngõ, gõ từng nhà để tiêm vaccine cho các đối tượng theo hướng dẫn.
Căn cứ vào kết quả được phân bổ vaccine, xây dựng kế hoạch tiêm từng tuần, tiêm ở địa phương nào, đơn vị nào, ai chịu trách nhiệm giám sát, có như thế chúng ta mới tiêm hết vaccine và hết đối tượng theo hướng dẫn.
Theo báo Kinh tế và Đô thị, thời gian qua.
Các bệnh viện liên tục tiếp nhận điều trị cho các bệnh nhân bị ngộ độc thực phẩm, rối loạn tiêu hóa.
Ngoài nguyên nhân khách quan về chất lượng thực phẩm, cách chế biến sử dụng thức ăn chưa khoa học cũng có thể là nguy cơ gây nên ngộ độc, ảnh hưởng tới sức khỏe con người.
Những ngày qua, nhiều trường hợp ngộ độc thực phẩm cấp cứu tại bệnh viện được ghi nhận.
Tiến sĩ Nguyễn Trung Nguyên thông tin trên báo Kinh tế và Đô thị, do thời tiết nắng nóng, thực phẩm dễ bị ôi thiêu, nhiễm khuẩn.
Cộng với thói quen sử dụng, chế biến bảo quản thực phẩm không đúng cách làm gia tăng nỗi lo ngộ độc thực phẩm.
Ngộ độc thực phẩm do vi khuẩn dẫn đến nhiễm trùng. Bệnh này rất phổ biến do người dân sử dụng món hải sản, đặc sản của các vùng miền.
Trong hoàn cảnh đi du lịch, nếu không đảm bảo tốt về an toàn thực phẩm, người dân cũng rất dễ bị ngộ độc.
Báo Lao động cho biết, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề xuất trên tuyến đường dành riêng cho xe buýt nhanh BRT.
Cho phép một số phương tiện được lưu thông, trong đó có xe vận tải khách từ 24 chỗ trở lên và xe buýt thường.
Theo các chuyên gia giao thông, việc cho thêm phương tiện đi chung vào làn của tuyến buýt nhanh BRT chẳng khác nào đang xóa bỏ tuyến này.
Theo tiến sĩ Phan Lê Bình, chuyên gia giao thông, đề xuất phương án này là bước lùi về mặt chính sách, đi đến xóa bỏ BRT.
Đồng thời xóa bỏ luôn quan điểm ưu tiên phương tiện giao thông công cộng.
Việc cho một số phương tiện đi vào làn BRT sẽ giải tỏa bớt.
Một phần mặt đường dành cho xe thông thường.
Nhưng câu hỏi đặt ra, giả sử có những xe đi vào làn BRT rồi từ phía sau xe buýt nhanh chạy đến, bị vướng và phải chờ đợi.
Vậy mục đích chuyên chở giao thông công cộng nhanh, đúng giờ còn tồn tại không?
Cũng trên báo Kinh tế và Đô thị, trong mục Sự kiện dư luận đăng tải bài viết với tiêu đề.
Tổ chức lại giao thông, ưu tiên phương tiện vận tải công cộng.
Hà Nội đã và đang có hàng loạt điều chỉnh tổ chức giao thông trên tuyến.
Đường trục chính nội đô chịu áp lực cao.
Theo thông tin, nhiều chuyên gia cho rằng việc tổ chức lại giao thông theo tình hình thực tế là cần thiết.
Nhưng phải nghiên cứu theo hướng ưu tiên tối đa cho vận tải công cộng.
Một đề xuất đáng chú ý của chuyên gia giao thông Vũ Tuấn Linh.
Yếu tố quan trọng hàng đầu quyết định thành bại của xe buýt là làn đường riêng.
Không chỉ riêng phải ngụp lặn giữa ủn tắc, không bị các xe khác chèn ép.
Xe buýt mới rút ngắn được thời gian di chuyển.
Qua đó thu hút được người dân sử dụng.